Thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Trong ngày hôm nay 18 tháng 4 đã có thêm 3 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Các bệnh nhân được công bố khỏi bệnh gồm một bệnh nhân người Anh và hai bệnh nhân người Brazil.
Tất cả các trường hợp này sẽ tiếp tục được cách ly và theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tiếp theo.
Như vậy, Việt Nam hiện chỉ còn 67 bệnh nhân, 66 người Việt Nam và một người nước ngoài.
Đang được chăm sóc, điều trị tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Bao gồm bệnh viện tuyến trung ương, bệnh viện tuyến tỉnh, bệnh viện chuyên khoa.
Bệnh viện tuyến huyện, bệnh viện giã chiến.
Đa số các bệnh nhân đều có sức khỏe ổn định, chỉ có 3 ca nặng.
Đã có 17 trường hợp âm tính với virus SARS-CoV-2 lần một.
Trong đó 4 trường hợp âm tính từ 2 lần trở lên.